Theo dự thảo quy chế tuyển sinh trình độ đại học cao đẳng năm 2020 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đưa ra lấy ý kiến, có 10 đối tượng sẽ được tuyển thẳng.
Cụ thể là các đối tượng như anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua toàn quốc đã tốt nghiệp trung học.
Người đã trúng tuyển nhưng có lệnh điều động đi nghĩa vụ quân sự, thí sinh được chọn tham gia đội tuyển quốc gia Olympic quốc tế.
Người đã tốt nghiệp trung học phổ thông là thành viên đội tuyển quốc gia, được xác nhận đã hoàn thành nhiệm vụ thi đấu trong các giải thể dục thể thao quốc tế.
Thí sinh đạt giải nhất, nhì, ba trong các kỳ thi chọn lọc học sinh giỏi quốc gia.